Bến xe khách trên toàn quốc hoạt động trở lại bắt đầu từ ngày 13 cho đến ngày 20 tháng 10.
Sở Giao thông Vận tải cũng đã đề xuất tham mưu cho Ủy ban Nhân dân thành phố cho phép tái khởi động lại hoạt động vận tải khách liên tỉnh.
Tuy nhiên thì hiện tại Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội vẫn chưa đưa ra quyết định cuối cùng.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên 113 online tại các bến xe nội đô cũng như là cửa ngõ ra vào thành phố Hà Nội. Theo như dự kiến thì trong ngày hôm nay sẽ
Là ngày đầu tiên trong cái thời gian thí điểm của Bộ Giao thông Vận tải cho phép hoạt động vận tải khách liên tỉnh được hoạt động trở lại sau một thời gian tạm dừng do ảnh hưởng của dịch bệnh tại nhiều tỉnh thành. Thế nhưng mà thực tế thì theo ghi nhận của chúng tôi thì tại các bến xe trên địa bàn thành phố Hà Nội thì rất nhiều bến xe vẫn đang cửa đóng then cài. Còn người dân thì nhiều người tỏ ra vô cùng ngỡ ngàng khi mà ngày hôm qua họ đã chuẩn bị hành lý rất kỹ càng để ngày hôm nay có thể lên xe về quê.
Nghe được những thông tin đầu tiên về đề xuất của Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội về việc cho phép xe khách liên tỉnh hoạt động trở lại.
Ngay từ sáng sớm, ông Mai Xuân Hưng đã đến bến xe Mỹ Đình để đón cháu từ tỉnh khác về.
Thế nhưng thực tế thì không như ông Hưng mong đợi.
Nghe thông tin trên vô tuyến là xe khách liên tỉnh là bắt đầu được chạy.
Thì hôm nay tôi cũng ra bến xe nhưng mà đến đây thì vẫn chưa thấy được mở.
Thì không biết là bao giờ có thể cho nhân dân người ta gửi hàng được hoặc là đón các cháu về được.
Cháu học sinh ở Hà Nội nhưng lên sơ tán lên trên ngoại trên đấy.
Thì là nên mở để cho giao thông nó thông suốt.
Mọi người đi lại nó thuận tiện hơn để cho dân nó đỡ khổ.
Nhiều người như ông Hưng đi đến rồi lại đi về.
Trong đó có cả những lái xe khách, những người mong ngóng từng ngày từng giờ xe khách liên tỉnh được hoạt động trở lại.
Tôi ngày nào tôi cũng nghe thông tin của trên đài báo và trên các trang mạng.
Vì hôm nay tôi cũng thấy là tưởng thành phố Hà Nội cho nhưng mà ra đây thì lại không thấy gì.
Không được phép mở cửa.
Lúc nào bọn tôi cũng phải mong chờ chứ.
Rất là mong chờ từng ngày, từng giây, từng phút để được đi làm.
Người dân mong chờ, lái xe mong chờ.
Thế nhưng những cánh cổng của các bến xe như Mỹ Đình.
Giáp Bát, Gia Lâm vẫn đóng im lìm, chờ đợi quyết định của thành phố Hà Nội.
Còn tại các cửa ngõ ra vào thủ đô, trên quốc lộ 5B.
Chỉ có các xe cá nhân lưu thông, lực lượng chức năng vẫn tích cực kiểm soát chặt chẽ người ra vào thành phố.
Theo quan sát thì trong buổi sáng, không có bất kỳ một xe chở khách hay xe hợp đồng nào di chuyển qua.
Để cho mọi người nó đi lại ít hạn chế thì là sẽ tránh được cái lây nhiễm, hạn chế đi lại.
Cái hạn chế số người trên xe sẽ làm tăng giá lên ấy, mà giá xăng thì dầu thì tăng.
Trong khi mọi người đang chống dịch như thế mà bây giờ mình tăng giá mà vẫn thì là cũng không được.
Chi phí hoạt động tăng cao, lượng hành khách chưa ổn định, nhiều nhà xe và các bến xe vẫn chưa hoạt động trở lại.
Và đã có những hình thức biến tướng xuất hiện.
Thay vì di chuyển bằng phương tiện tập trung như xe khách.
Thì nhiều hành khách có nhu cầu đã sử dụng xe nhỏ, xe du lịch ít chỗ hơn.
Theo hình thức giá cả tự thỏa thuận giữa hai bên.
Và không phải ai cũng đủ điều kiện để thực hiện nhu cầu di chuyển của mình theo hình thức này.